Giao tranh bùng phát tại Sudan giữa lực lượng vũ trang Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF.
Từ ngày 15 tháng 4 vừa qua đã cướp đi sinh mạng của hơn 12.000 người.
Đây là thông tin vừa được đưa ra bởi Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết thêm.
Khoảng 5,3 triệu người đã phải di rời ở Sudan, trong đó khoảng 1,3 triệu người đã vượt biên sang các nước láng giềng.
Bao gồm Cộng hòa Trung Phi, Cộng hòa Sát, Ai Cập, Ethiopia và Nam Sudan.
Cũng theo OCHA, số ca nghi mắc bệnh tả ở Sudan đã tăng hơn gấp đôi trong tháng qua và lên tới hơn 5.400 trường hợp.
Trong đó có 170 trường hợp tử vong.
Cơ quan nhân đạo này cho biết thêm rằng 2,2 triệu người ở Sudan đã được tiêm vaccine phòng bệnh tả.
Do Bộ Y tế Sudan và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đồng phát động vào tuần trước.
Hồi tháng 11, OCHA ước tính khoảng 2 phần 3 dân số Sudan không được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Và hơn 70% cơ sở y tế ở các khu vực xung đột không còn hoạt động.